Liên quan đến vụ việc hai người tử vong và hai người bị thương xảy ra tại tòa nhà Sarina 1.
Khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức. Thông tin mới nhất cho hay.
Trong tối ngày 13 tháng 5, hai mẹ con trong vụ việc này là chị Lê Thị Minh Ích, 35 tuổi.
Và bé Huỳnh Trí Hát, sinh năm 2017, đã qua cơn nguy kịch.
Được biết, khi hoàn tất công tác điều tra ban đầu, chiều ngày 13 tháng 5.
Công an tp Thủ Đức đã chuyển giao vụ việc cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra pc một.
Công an tp hcm để tiếp tục làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Công an đang chờ mẹ con chị X, cháu H hồi sức để tiến hành lấy lời khai.
Làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định trong vòng một tháng trở lại đây.
Anh Huỳnh Ngọc Hát, 40 tuổi, là tổng giám đốc một công ty xuất nhập khẩu.
Có biểu hiện không bình thường, dấu hiệu trầm cảm.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, anh Hát đã dùng hung khí tấn công vợ và hai con.
Tại căn hộ đang sinh sống ở Block A, trung cư Sarina 1.
Sau khi gây ra vụ việc, anh Hát đã gọi điện thoại đến ban quản lý Block A.
Nhờ gọi điện xe cấp cứu đến căn hộ của mình.
Khi lực lượng bảo vệ trung cư có mặt để tìm hiểu.
Thì đúng lúc anh Hát gieo mình tự chấm dứt cuộc sống.
Vợ và hai con của anh Hát được đưa đi cấp cứu.
Nhưng bé Huỳnh Bảo A sinh năm 2021 đã tử vong.
Đến tối ngày 13 tháng 5, chị X và bé Trí H đã qua cơn nguy kịch.
Và đang tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Thời gian gần đây liên tiếp có những vụ án mạng kinh hoàng xảy ra.
Đặc biệt trong các vụ việc, con số thương vong không dừng lại ở một người.
Mà có tới 3, thậm chí 4 sinh mạng cùng tử vong một lúc.
Vụ việc bốn cha con cùng tử vong ở tại nhà riêng.
Tại thôn Bia Ray, xã Nơ Thon Hạ, huyện Đức Trọng là câu chuyện buồn như thế.
Chiều 28 tháng 6, các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân khiến bốn cha con anh LDC.
Sinh năm 1990 tử vong.
Thông tin ban đầu, chiều 27 tháng 6, chị T sinh năm 1991 đi làm về.
Thấy cửa nhà khóa trong im ắng, không thấy chồng và ba con nhỏ đâu.
Nghi chuyện chẳng lành, khi chị vào được nhà cùng người thân phá cửa phòng ngủ.
Thì bàng hoàng phát hiện anh LDC cùng hai con ruột của anh với chị T.
Là các cháu LDT sinh năm 2017, LDT sinh năm 2019 và CHM sinh năm 2010.
Con trai riêng chị T đã tử vong trong tình trạng vô cùng đau đớn.
Nhận tin báo về vụ việc chấn động, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đức Trọng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, các cơ quan chức năng.
Tại địa phương nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm.
Điều tra nguyên nhân sự việc.
Ông Nguyễn Ngọc Phúc, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo công tác điều tra, động viên gia đình chị T.
Đại tá Đinh Xuân Huy, Phó Giám đốc Công an tỉnh, lãnh đạo huyện Đức Trọng.
Và lãnh đạo xã Nờ Thon nhanh chóng có mặt chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Thăm hỏi các gia đình các nạn nhân, tìm hiểu, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết, trước khi lập gia đình với anh C, chị T đã có ba con riêng.
Sau đó anh chị có thêm hai con trai chung là các cháu LDT và LDT.
Nhà chị T ở sát nhà cha mẹ đẻ của chị, được cha mẹ cho đất hỗ trợ xây nhà.
Vợ hàng ngày đi làm thuê cho họ hàng, bà con trong xã, chồng làm thợ xây.
Các con riêng của chị T đều yêu quý anh C và gọi anh bằng bố.
Chị T cho biết cách đây ít ngày, vợ chồng chị có tranh luận về chuyện con cái.
Họ ít khi có mâu thuẫn. Chuyện tưởng như chẳng có gì.
Sáng 27 tháng 6, chị T đi làm bình thường, anh C nói với vợ sẽ đi làm sau.
Tuy nhiên chị không ngờ xảy ra vụ việc.
Được biết, căn nhà chị T có lắp camera để theo dõi việc học hành, sinh hoạt của năm đứa trẻ.
Nhưng không ngờ lúc này chiếc camera lại là căn cứ xác định nguyên nhân.
Hành vi phạm tội và án mạng đau lòng khiến 4 người cùng tử vong.
Ngày 27 tháng 6, các cơ quan chức năng trích xuất camera ghi nhận sự việc.
Lúc 12 giờ đến khoảng trước 13 giờ cùng ngày, ba đứa trẻ nhỏ nhất trong nhà còn chạy nhảy vui đùa.
Đến khoảng 13 giờ thì phòng khách vắng lặng.
Cơ quan chức năng nhận định vụ việc đau lòng xảy ra khoảng 13 giờ cùng ngày trong căn phòng ngủ của vợ chồng chị T.
Cơ quan chức năng huyện Đức Trọng và tỉnh Lâm Đồng đã túc trực tại hiện trường.
Tập trung điều tra làm rõ vụ việc.
Bước đầu nhận định, anh LDC sát hại ba con rồi tìm cách kết thúc cuộc sống.
Chị T và gia đình hai bên rất đau lòng trước sự việc này.
Chị không lý giải được nguyên nhân khiến chồng nghĩ quẩn.
Chị cho biết, vợ chồng chị nợ khoảng vài chục triệu đồng của người quen khi xây nhà.
Và không bị áp lực vì người này đã nói rằng khi nào có trả nợ cũng được.
Ngoài ra vợ chồng không mâu thuẫn gì lớn.
Nguyên nhân vụ việc đau lòng đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng sau đó đã phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hiện tại chính quyền và người dân xã Nợt Thon Hạ, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Chính quyền địa phương đang hỗ trợ gia đình chị T tổ chức tang lễ cho chồng chị là anh LDC 33 tuổi cùng ba người con.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do anh C sát hại con, sau đó tự tước đoạt mạng sống của chính mình.
Tuy nhiên, lý do chính để anh C gây ra vụ án động trời này vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn nhớ vào đầu tháng 6 tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, Khánh Hòa xảy ra một vụ thảm sát vô cùng nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Ai nấy đều hoảng sợ trước tội ác dã man của hung thủ.
Dưới đây là vụ thảm sát do Phan Danh Hưng gây ra, mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, sau thảm án kinh hoàng tại Khánh Hòa, đến giờ người ta không còn bàn luận xì xào về tội ác của Phan Danh Hưng nữa.
Họ xót xa cho những đứa trẻ côi cút ở lại.
Chúng sẽ sống ra sao khi thiếu vắng mẹ?
Và mất đi sự bao bọc từ người cha.
Còn đối với cô con gái tên My, khi chứng kiến toàn bộ tội ác của cha, đau đớn nhớ lại lời cầu cứu "My ơi cứu mẹ".
Từng tiếng khóc nấc lên của em khiến cho nhiều người không kìm nổi nước mắt.
Trong bộ đồ tang màu trắng, ba đứa trẻ nhà chị Lý Thị Thùy V 37 tuổi đang độ tuổi ăn học, ánh mắt vẫn còn ngơ ngác.
Mỗi khi có người vào dâng hương viếng, cả ba đều vụng về lúng túng khi làm động tác đáp lễ.
Trong video do Cú Đấm Thép TV thực hiện đã ghi lại những câu nói chua chát.
Và lời trần thuật vụng về của những đứa trẻ gọi nạn nhân trong vụ thảm án là mẹ và cũng gọi hung thủ là cha.
My là một trong ba đứa con của nghi can Nguyễn Danh Hưng và chị V.
Em đã chứng kiến toàn bộ tội ác của cha khi ra tay đoạt mạng ba người.
My cũng là người cuối cùng được nhìn ba người thân thiết trong giờ phút họ rời xa cõi tạm vì đòn ghen vô cớ của cha.
Khi được người đàn ông tiến đến hỏi, sự việc hôm qua thế nào, con kể cho chú coi.
Bất giác Mi lặng người, mặt bần thần.
Lùi về phía sau một bước, nước mắt giàn giụa.
Những tưởng những câu nói đầu tiên của em mạnh mẽ, can trường chịu đựng.
Thì câu hỏi này xoáy sâu vào ký ức ám ảnh của cô gái tội nghiệp.
Phải mất một lúc lâu, sau khi bình tâm, em nói trần thuật lại sự việc.
Theo My, mẹ thường ngày vẫn hay gọi cha là anh, xưng em.
My nói, lúc dậy con nghe mẹ con nói, anh ơi vậy được rồi, đủ rồi, đừng làm gì nữa.
Sau đó con nghe được ba tiếng ớ ớ ớ của chị con.
Xong con nằm trong phòng giả vờ ngủ.
Lúc sau mẹ con đóng chặt cửa lại, con mở cửa phòng ra, thấy mẹ có nhiều vết thương lắm.
Con không biết có nặng không.
Cô nhìn sơ qua thấy tay bị nặng nhất.
Ngay lúc đó mẹ nhìn con và nói, My ơi cứu mẹ.
Con hoảng hốt chạy ra sau nhà, thấy chị N nằm đó, người cũng bị thương.
Rồi con mở cửa chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu mẹ con.
Và vụ thảm án xảy ra như báo chí đưa tin.
Khi bác hàng xóm sang cũng bị Phan Danh Hưng lấy mạng.
Dù lời khai của Hưng nghi ngờ vợ ngoại tình đòi ly hôn.
Thì cơn nóng giận đó cũng không cho phép Hưng cướp đi mạng sống của người y đầu gối tay ấp.
Chưa kể đến việc trong suốt 2 năm đằng đẵng, Hưng lười lao động bán mình cho thần rượu.
Tuổi với những người đàn ông khác, đáng lý Hưng phải là trụ cột kinh tế.
Là chỗ dựa vững chắc cho cả gia đình.
Nhưng không, sau dịch Covid-19, một tay chị V lo toan đủ bề.
Đi làm giúp việc ở đợ, kiếm tiền nuôi ba đứa con và người chồng thích hưởng thụ.
Đến chiếc tủ lạnh được nhà chủ tặng.
Món quà giá trị nhất trong nhà.
Cũng bị Hưng đập cho tan tành.
Thì đủ hiểu nỗi uất hận và hoài nghi trong Hưng lớn đến cỡ nào.
Riêng ngôi nhà của Hưng đang ở được mẹ vợ cho đất.
Ngôi nhà này vừa xây xong mới hoàn thành được mười mấy ngày.
Nhìn qua ngôi nhà vẫn còn dang dở, chưa kịp sơn bên ngoài.
Bậc hè tam cấp cũng chưa được lát gạch hoa.
Vẫn có lớp gạch đỏ thô bên ngoài lớp vữa.
Chiếc hè cũng chỉ giả tạm bằng nhiều miếng gỗ tạm bợ.
Chưa biết đến khi nào ngôi nhà mới hoàn thiện.
Vì cha đang bị tạm giữ, mẹ đã mất.
Còn ba anh em vẫn đang độ tuổi đến trường.
Nhìn vào hoàn cảnh bi đát của ba đứa trẻ.
Ai nấy đều xót xa vì chúng chẳng có nơi nương tựa.
Chỉ có mỗi bà làm điểm tựa.
Nhưng bà thì ốm đau, già yếu.
Tương lai của chúng sẽ đi về đâu, nương nhờ ai?
Chúng sẽ không thể quên khi chính cha dượng là người ra tay sát hại mẹ.
Ký ức dã man với lời kêu cứu.
My ơi cứu mẹ sẽ ám ảnh các em đến suốt cuộc đời.
Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Phan Danh Hưng, nghi phạm sát hại ba người phụ nữ ở Khánh Hòa.
Gây rúng động dư luận đã bị bắt.
Theo đó, khoảng 19 h ngày 6 tháng 6.
Nghi phạm Phan Danh Hưng, sinh năm 1986 ở huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị một tổ trinh sát công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện.
Khi lẩn trốn trên núi thuộc xã Diên Lâm.
Ngay sau đó, nghi phạm Phan Danh Hưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Nghi phạm sau đó được di lý về trụ sở cơ quan chức năng gần đó để thẩm vấn nóng.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Văn Đoàn.
Hệ thống dịch vụ pháp lý toàn quốc luật sư X cho biết.
Hành vi phạm tội của nghi phạm là đặc biệt nghiêm trọng.
Tước đoạt quyền sống của người khác trái pháp luật.
Quyền được sống là quyền cao quý nhất của con người.
Theo thông tin được biết, tại thời điểm trước khi gây án.
Hưng nhậu say và về cãi vã với vợ, dẫn đến hai bên tranh cãi với nhau.
Sau khi vợ anh Hưng bỏ về nhà mẹ vợ.
Nhân lúc mẹ vợ không có nhà.
Hưng đã sử dụng hung khí là dao để thực hiện hành vi sát hại vợ.
Ngay khi xảy ra sự việc, có đến hai người phụ nữ sang can ngăn.
Nghi phạm Hưng tiếp tục ra tay tàn độc và bỏ trốn.
Căn cứ theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hưng đã bị cơ quan công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố về tội sát hại người.
Với hành vi sát hại ba người man dợ.
thì nghi phạm có thể bị xử phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Chung thân hoặc khung hình phạt cao nhất đó là tử hình.
nội xuất báo
Đoàn nhấn mạnh, tuy nhiên đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi phạm không những đã tước đoạt quyền sống của ba người phụ nữ.
Mà còn gây ra mất trật tự an ninh trên địa bàn.
Gây hoang mang lo sợ trong nhân dân.
Nghi phạm không có các tình tiết giảm nhẹ.
Và với tình tiết tăng nặng là sát hại hai người trở lên.
Cố ý thực hiện hành vi phạm tội đến cùng.
thì nghi phạm có thể phải đối diện mức án cao nhất là tử hình.
Cũng theo luật sư, ngoài trách nhiệm hình sự.
Nghi phạm còn phải bồi thường toàn bộ thiệt hại đối với gia đình nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí mai táng theo phong tục địa phương.
Tiền bồi thường tổn thất về tinh thần khoảng 100 tháng lương tối thiểu.
Trong trường hợp không thỏa thuận được về mức bồi thường.
Đại diện gia đình người bị hại có quyền yêu cầu các cơ quan tiến hành tố tụng xem xét.
Giải quyết theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi thảm án xảy ra.
Xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, Khánh Hòa rúng động tang thương.
Theo tiếng khóc than từ đám tang được dựng bằng chiếc rạp nhỏ giữa đường của ba nạn nhân.
Tiếng kèn đám bi ai đã vang vọng, người dân chưa hết bàng hoàng.
mỗi khi kể lại vụ việc ba nạn nhân bị sát hại rồi tử vong trong sáng ngày 2 tháng 6.
Đáng chú ý, nghi phạm đã bỏ trốn sau khi gây án.
Sau 4 ngày, công an Khánh Hòa tung hàng trăm cảnh sát chó nghiệp vụ ra các ngả truy tìm.
Tối ngày 6 tháng 6, tin từ Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Lực lượng phối hợp đã bắt giữ được Phạm Danh Hưng, 37 tuổi, quê quán Ninh Phụng.
Thị xã Ninh Hòa, thường trú xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Nghi can trong vụ thảm án khiến ba người tử vong khi hắn đang lẩn trốn.
Trên địa bàn xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Được biết nơi Hưng ẩn náu trong suốt 4 ngày qua chỉ cách hiện trường gây án vài xã.
Nhiều nguồn tin cho rằng việc Hưng không bỏ trốn đi xa nhằm nghe ngóng thông tin dễ hơn.
Phải mất đến 4 ngày để cơ quan cảnh sát điều tra mới tìm được tung tích.
Do đối tượng này là người bản địa, có hiểu biết và nắm bắt được đường đi lối tắt.
Quanh đây nên dễ dàng tẩu thoát. Tuy nhiên, lưới trời lồng lộng, Hưng đã bị bắt.
Ngay sau đó, Hưng được di lý về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Để phục vụ điều tra.
Hưng bị bắt vào buổi tối, nghi phạm không mặc áo, chỉ mặc quần dài.
Hai tay đeo còng số 8. Theo tiết lộ của báo Công an Nhân dân.
Lời khai ban đầu của Hưng được cho là do xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Phạm Danh Hưng đã tìm đến nhà mẹ vợ.
Và ra tay sát hại vợ mình là LTTV.
Sinh năm 1986, đồng thời sát hại luôn hai người đến can ngăn.
Trước đó khoảng 5 giờ sáng ngày 2 tháng 6.
Tại nhà bà Lý Thị A, thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Do mâu thuẫn gia đình, Phan Danh Hưng đã dùng dao sát hại vợ mình.
Là chị L T T V, sinh năm 1980.
Sáu, một người cháu vợ và một người hàng xóm sang can ngăn.
Tại hiện trường, một nạn nhân bị sát hại nằm ngay hiên căn nhà.
Hai nạn nhân còn lại.
Gồm vợ và cháu vợ của nghi can bị sát hại trong phòng ngủ.
Và trong căn bếp ở phía sau nhà.
Hiện trường xảy ra vụ án là căn nhà của mẹ vợ đối tượng Phan Danh Hưng.
Sau khi gây án, Hưng đã bỏ trốn.
Một số người gần hiện trường cho hay.
Khi nghe tiếng hét thất thanh từ phía nhà bà Đinh Thị An.
Mẹ vợ của Hưng, người dân chạy đến thì thấy một người đàn ông chạy ra khỏi ngôi nhà.
Khi vào kiểm tra, phát hiện ba người phụ nữ đã tử vong.
Cũng theo một số nhân chứng.
Sau khi gây án, nghi phạm chạy ra khỏi nhà về hướng một khu dãy.
Nơi có nhiều đồi núi trồng keo và chuối.
Tại hiện trường, một phụ nữ bị sát hại nằm ngay hiên căn nhà.
Hai nạn nhân còn lại bị hung thủ dùng dao sát hại trong phòng ngủ.
Và phía sau của căn nhà.
Vụ án mạng đã khiến người dân ở thôn Xuân Đông hết sức bàng hoàng.
Cũng theo người dân địa phương.
Nghi phạm Phan Danh Hưng quê ở xã Ninh Phụng, thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa.
Lấy con gái bà An và sống nhờ bên nhà ngoại tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân.
Hai vợ chồng có hai con còn nhỏ, cuộc sống khó khăn.
Mới dựng được nhà hồi trước Tết.
Gần đây hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn về tiền bạc.
Hàng xóm cho biết kể từ khi làm rể tại địa phương.
Hưng làm thợ hồ và không có mâu thuẫn với ai.
Nhưng người này hay tham gia cá độ bóng đá, lô đề và nhậu nhẹt.
Tuy thân hình gầy gò ốm yếu.
Nhưng tính khí hung dữ, cộc cằn, không hay giao tiếp với người dân.
Tối hôm trước ngày 1 tháng 6, sau khi nhậu say.
Hưng về đến nhà đã xảy ra cãi vã với người vợ.
Hưng đã đập bể tivi, tủ lạnh và dọa lấy mạng vợ.
Nên chị V đã sang ngủ qua đêm tại nhà mẹ ruột là bà An ở ngay phía sau nhà.
Đến sáng hôm sau, khi bà An đi bán rau.
Hưng mang theo dao nhọn sang nhà mẹ vợ và gây ra thảm án như đã nêu trên.
Chẳng ai cầm được nước mắt khi thấy những di ảnh được đặt.
Ở giữa căn nhà chống hua chống hoác của chị Lý Thị Thủy Vê.
37 tuổi và em Lý Minh N.
20 tuổi, cháu gái ruột chị V.
Bàn thờ chẳng có gì ngoài hai di ảnh cùng với vài bông hoa trắng.
Được biết, hai trong số ba nạn nhân là máu mủ.
Gia đình của nghi phạm Phan Danh Hưng, 47 tuổi.
Quê thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa, chồng chị V.
Bà Đinh Thị An, 76 tuổi, mẹ đẻ chị V.
Như không còn sức lực để chống chọi trước nỗi tang thương, mất mát quá lớn.
Tôi tưởng con rể chỉ dọa, ai ngờ.
Đó là câu nói tuyệt vọng của mẹ vợ nghi phạm.
Gây ra vụ thảm án khiến ba người thương vong ở Khánh Hòa.
Ngay sau khi xảy ra thảm án một ngày, bà An u uất nói.
Đêm chúng nó cãi nhau, tôi tưởng Hưng dọa vợ cho qua chuyện.
Ai ngờ đến sáng nó lại ra tay tàn nhẫn như vậy.
Tôi biết sống sao.
Giọng bà khản đặc vì khóc đã kiệt hơi.
Bà chỉ phải ôm mặt nức nở.
Đầu bạc giờ tiễn đậu xanh.
Tôi làm sao sống nổi mà lo cho ba đứa con dại của V đây.
Vợ chồng Hưng có.
Ba con, sống chung với bà A và Nguyệt tại xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Sợ con mang tiếng ở rể, năm trước mẹ vợ đã chia cho vợ chồng Hưng miếng đất để làm nhà.
Bà An kể, tối ngày 1 tháng 6, chị V đi làm từ Nha Trang về.
Thấy Hưng say rượu đập phá đồ đạc nên cự cãi.
Bị Hưng dọa lấy mạng nên chị cùng với con gái 12 tuổi sang nhà bà ngoại sát bên ngủ.
Rạng sáng hôm sau, Hưng được cho là cầm dao qua nhà bà An gõ cửa.
Khi N, cháu gọi chị V là gì?
Bước ra, anh ta sát hại nạn nhân nằm gục xuống nền.
Nghe tiếng cháu gái kêu cứu, chị Vân ở trong phòng chạy ra, cũng bị Hưng gây thương tích dã man dẫn đến tử vong.
Có gái nạn nhân thức giấc thấy mẹ và chị nằm gục với nhiều vết thương.
Còn Hưng đang thay quần áo phía sau nhà, liền chạy sang nhà đối diện gọi bà Di hàng xóm kêu cứu.
Khi bà Di vừa qua đến hiên nhà, chưa hiểu chuyện gì, Hưng lấy mạng bằng con dao nhọn.
Bà An cho biết, Hưng trước giờ ít động tay động chân với vợ con.
Nhiều lúc chửi mắng rồi thôi. 2 năm qua, anh ta ít đi làm.
Còn về, con gái bà đi giúp việc ở Nha Trang lấy tiền trang trải cuộc sống.
Thấy vợ chồng con khó khăn, năm ngoái bà cho mảnh đất cất nhà ở.
Những lúc gắng gượng nói chuyện được, bà An lại thều thào.
Do hoàn cảnh nên N sống với bà từ nhỏ, luôn yêu thương, chăm sóc bà.
Bà An thẫn thờ nói, ngày thường dù chồng nói gì con V vẫn bênh, vẫn nhịn.
Nó muốn giữ hạnh phúc, muốn cho các con có gia đình trọn vẹn.
Buổi sáng định mệnh đó, bà đi chợ từ sớm để buôn bán.
Còn hai con trai của chị V được nghỉ hè nên sang nhà cậu ở xã bên chơi.
Khi mẹ vợ rời nhà đi bán rau, nghi phạm mang theo hung khí vào nhà sát hại vợ và cháu gái.
Bà An, mẹ vợ của nghi phạm, mẹ đẻ của nạn nhân.
Những tưởng ở cái tuổi gần đất xa trời, bà An sẽ yên hưởng tuổi già bên con cháu.
Nay lại một lúc tiễn con gái và cháu ngoại về với tiên tổ.
Khoảnh khắc bà An lấy tay gạt đi từng dòng nước mắt.
Ngắm con gái qua di ảnh lạnh lẽo trên bàn thờ.
Bất giác, những người chứng kiến không cầm nổi nước mắt xót xa.
Vâng thưa quý vị, đây chỉ là hai trong số rất nhiều thảm án đau lòng xảy ra trong vài tháng trở lại đây.
Sự sống của con người là vô giá, không ai có quyền tước đoạt đi mạng sống của người khác.
Trong cuộc sống không tránh khỏi những buồn đau, những chuyện không như ý mình.
Nhưng khi trải qua rồi chúng ta mới hiểu rằng đau khổ cũng là một phần của cuộc sống.
Nó giúp chúng ta trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn.
Có đau khổ mới thấy được giá trị của hạnh phúc.
Khi chúng ta tuyệt vọng nhất, hãy một lần vào bệnh viện, chứng kiến những người bệnh từng ngày chống chọi để giành lại sự sống, để cảm nhận.
Thế mới biết rằng mạng sống quan trọng lắm.
Đừng vì bất cứ điều gì mà vứt bỏ nó đi.
Không có gì quý hơn sinh mạng và bạn được sống đã là một điều kỳ diệu.